Trước tình hình diễn biến dịch bệnh như hiện nay, thì Bộ Y tế yêu cầu các địa phương cần sớm xóa vùng lõm tiêm chủng.
Và trong tiêm chủng thì phải an toàn, nhất là bảo đảm các biện pháp phòng chống dịch COVID-19.
Một số bệnh truyền nhiễm mặc dù đã có vaccine nhưng tỷ lệ tiêm chủng khá thấp.
Khiến bệnh gia tăng nhanh, gây nguy hiểm cho cộng đồng.
Xã Đắc Nhau, huyện Bù Đăng, tỉnh Bình Phước, nơi từng ghi nhận những ca bệnh bạch hầu trong cộng đồng.
Mặc dù toàn xã có trên 13 nhân khẩu, thế nhưng tỷ lệ tiêm chủng thì chỉ đạt khoảng 50.
Chính quyền địa phương đang phối hợp cùng ngành y tế đẩy mạnh việc tiêm chủng cho người dân.
bạch hầu là bệnh truyền nhiễm nguy hiểm có diễn biến phức tạp tại một số tỉnh ở khu vực nam bộ
Mình cũng lo lắng.
Hầu là bệnh truyền nhiễm nguy hiểm có diễn biến phức tạp tại một số tỉnh ở khu vực Nam Bộ, miền Trung và Tây Nguyên.
Mặc dù bệnh đã có vaccine nhưng tỷ lệ tiêm chủng lại khá thấp.
Số ca mắc hầu hết đều chưa được tiêm phòng hoặc tiêm không đầy đủ.
Mới đây, Bộ Y tế đã yêu cầu các địa phương cần sớm xóa các vùng lõm tiêm chủng để kiểm soát dịch bệnh.